Nắng nóng khô hanh kéo dài từ đầu năm đến nay đang đẩy nguy cơ cháy rừng lên mức đỉnh điểm tại một số tỉnh Nam Trung Bộ.
Để hạn chế đến mức thấp nhất cháy rừng, các địa phương đã chủ động nhiều giải pháp ngăn chặn nhằm giảm thiểu thiệt hại cho chủ rừng và môi trường sinh thái.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên, địa bàn được cảnh báo nguy cơ cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Sông Hinh là huyện miền núi của tỉnh Phú Yên, có hơn 38 hectare rừng.
Trước cảnh báo nguy cơ cháy rừng cao, chính quyền địa phương đã khẩn trương phối hợp với các chủ rừng.
Cắt cử lực lượng tham gia bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng trong mọi tình huống.
Đồng thời phân công cán bộ kiểm lâm thường xuyên nhắc nhở, xử phạt những người tham gia khai thác.
Chăm sóc rừng và các hoạt động dùng lửa bắt ong, nấu nướng, hút thuốc.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể và các tổ đội thường xuyên tuyên truyền họp dân để tuyên truyền công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Phương tiện chữa cháy còn hạn chế, trong khi diện tích rừng chủ yếu ở địa hình đồi núi phức tạp.
Khan hiếm nguồn nước là nguyên nhân xảy ra nhiều vụ cháy rừng tại tỉnh Phú Yên nhưng chậm được ngăn chặn khống chế.
Để chủ động hơn trong mọi tình huống, chính quyền địa phương và các đơn vị chức năng của tỉnh Phú Yên.
Đã thường xuyên đưa ra cảnh báo cháy cho các chủ rừng, củng cố 385 tổ đội bảo vệ, phòng cháy chữa cháy rừng với hơn 2.730 thành viên.
Đồng thời phân công cán bộ kiểm lâm ứng trực tại các vùng trọng điểm có nguy cơ cháy rừng cao, kể cả ngày thứ Bảy, Chủ nhật và ngày nghỉ lễ.

Đáng lo ngại nhất hiện nay là diện tích rừng trồng của người dân và doanh nghiệp có khoảng 16.500 hectare.
Đây là loại rừng dễ xảy ra cháy lớn, rất khó khống chế trong mùa nắng nóng.